Lúc 16 giờ chiều ngày 1 tháng 11, chuyến bay charter thuê chuyến đầu tiên từ thành phố Tokyo.
Nhật Bản đã đáp đua xuống sân bay quốc tế Cần Thơ, Việt Nam, mở đầu cho chương trình giao lưu văn hóa.
Thương mại Việt Nam Nhật Bản lần thứ tư tại thành phố Cần Thơ nhằm kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ.
Ngoại giao Việt Nam Nhật Bản. Đây là chuyến bay thẳng đầu tiên từ thành phố Tokyo.
Nhật Bản đến thành phố Cần Thơ, chở theo 120 hành khách tham dự chương trình giao lưu văn hóa.
Thương mại Việt Nam Nhật Bản lần thứ tư tại thành phố Cần Thơ. Trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 45 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản. Trong đó có hơn 100 doanh nghiệp Nhật Bản đến.
Thành phố Cần Thơ để tìm hiểu và tìm kiếm cơ hội đầu tư. Đây là một tín hiệu tốt trong việc tạo ra.
Cơ hội kết nối và mời gọi đầu tư nước ngoài từ Nhật Bản. Ngay khi vừa đáp chuyến bay đến thành phố.
Trung tâm của vùng đồng bằng sông Cửu Long, nhiều doanh nhân Nhật Bản đã khen ngợi Cần Thơ là một.
Thành phố rất đẹp và thân thiện. Đồng thời họ tin tưởng rằng sẽ có những đoàn khách tiếp theo.
Và những chuyến bay tiếp theo từ thủ đô nước Nhật đến với Cần Thơ trong thời gian tới.
Là người Nhật đầu tiên làm thủ tục nhập cảnh tại sân bay quốc tế Cần Thơ, ông Kondo Norihiko.
Một doanh nhân chuyên về lĩnh vực tái chế ô tô trong đoàn doanh nghiệp Nhật Bản đến Cần Thơ.
Đã bày tỏ vui mừng và cảm ơn khi Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đến tặng hoa chúc mừng.